Thưa quý vị, một đường dây sản xuất giấy phép lái xe và đăng ký xe giả vừa bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đấu tranh triệt phá.
Đường dây này do đối tượng Lê Xuân Giáp sinh năm 1994 ở thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2024 đến khi bị bắt, Giáp đã chỉ đạo các đối tượng trong đường dây của mình.
Sử dụng máy vi tính thực hiện vào việc chạy quảng cáo trên mạng xã hội Facebook về việc nhận làm các loại giấy tờ giả.
Như giấy đăng ký xe, giấy khám sức khỏe, giấy phép lái xe.
Sau khi có khách đặt hàng, các đối tượng này đã in các loại giấy tờ giả, đóng gói kín và câu kết với Hoàng Thị Hạnh.
Là nhân viên biêu cục Đò Lèn để chuyển phát nhanh số giấy tờ giả này cho khách hàng.
Mỗi loại giấy tờ giả, Giáp thu từ 800.000 đến 1 triệu đồng, chia cho các đối tượng theo tỷ lệ thỏa thuận.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng này đã làm giả và tung ra thị trường trên cả nước khoảng 2.000 giấy phép lái xe.
Và đăng ký xe giả, thu lời bất chính.
Khoảng 1,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa vận động và tiếp nhận.
Một đối tượng trốn truy nã ra đầu thú, đi chấp hành án phạt tù.
Đó là Lê Văn Tuệ, 54 tuổi, trú tại phường Phước Ninh, quận Hải Châu, hiện đang tạm trú tại phường An Hải Bắc.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ngày 6 tháng 5, Tuệ bị Tòa án Nhân dân quận Sơn Trà tuyên phạt 6 tháng tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tuy nhiên, đối tượng này vẫn bỏ đi nơi khác, không có mặt ở nơi thường trú và không báo với chính quyền địa phương.
Cơ quan thi hành án hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã Lê Văn Tuệ vào ngày 17 tháng 5.
Sau quá trình truy xét và xác minh, các cán bộ của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an thành phố đã liên lạc vận động gia đình đưa Lê Văn Tuệ đến cơ quan thi hành án hình sự trình diện đầu thú.
Cũng như chấp hành việc thi hành bản án mà Tòa án Nhân dân quận Sơn Trà đã tuyên.
Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty cổ phần tiếp thị Thịnh Phát.
Vì có hành vi trích dẫn không chính xác, không nguyên văn nguồn tin chính thức theo quy định với số tiền 25 triệu đồng.
Đồng thời áp dụng hình thức xử phạt bổ sung, tước quyền sử dụng giấy phép thiết lập trang thông tin điện tử tổng hợp.
Đối với trang thông tin điện tử tổng hợp http cafeland vn.
Trong thời gian là 3 tháng. Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày 20 tháng 5.
Trước đó, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã triển khai đoàn thanh tra việc chấp hành quy định pháp luật.
Trong hoạt động cung cấp thông tin trên mạng internet của công ty cổ phần tiếp thị Thịnh Phát.
Theo nội dung kết luận thanh tra, trong thời kỳ thanh tra, hoạt động trang thông tin điện tử tổng hợp http cafeland.vn.
Có dấu hiệu báo hóa theo tiêu chí nhận diện tại quyết định số 1418 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Dẫn không nguyên văn chính xác nguồn tin báo chí theo quy định tại khoản 1 điều 36 Luật báo chí năm 2000.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm, để kịp thời chấn chỉnh, xử lý nghiêm tình trạng báo hóa tạp chí.
Báo hóa trang thông tin điện tử tổng hợp, mạng xã hội. Sở cũng đã tổng hợp và chuyển hồ sơ cho Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để xem xét xử lý đối với một số tạp chí về lĩnh vực bất động sản có dấu hiệu không đúng với tôn chỉ, mục đích.
Ghi trong giấy phép hoạt động báo chí.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra giữa hai xe máy và một xe tải tại xã Bình Thuận, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đã làm một người tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h ngày 20 tháng 5, thuộc địa phận thôn Trung Tâm, xã Bình Thuận.
Đã xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy chạy ngược chiều. Cú tông trực diện đã khiến cho một xe máy va chạm với xe tải.
Hậu quả một người tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an xã Bình Thuận đã có mặt tại hiện trường điều tra tìm hiểu nguyên nhân của vụ tai nạn.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Để điều tra bổ sung có dấu hiệu bỏ lọt đồng phạm trong vụ án hình sự đối với bị cáo Lê Dương.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, gọi tắt là công ty Thành Bưởi và lái xe Hoàng Văn Tính.
Trong vụ tai nạn làm chết 5 người và 4 người khác bị thương.
Trong vụ án này, Lê Dương bị truy tố về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Hoàng Văn Tính bị truy tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Sau khi nghe các bên liên quan trình bày quan điểm vụ án.
Qua nghiên cứu hồ sơ của vụ án cũng như buổi xét xử công khai tại phiên tòa, hội đồng xét xử xét thấy.
Còn nhiều tình tiết trong hồ sơ chưa được cơ quan tố.
Tụng làm rõ, nhất là vai trò trực tiếp của một số người liên quan đến vụ án.
Vì vậy, Tòa án Nhân dân huyện Định Quán ra quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Vì thiếu chứng cứ để xác định việc giao nhiệm vụ của bị cáo Lê Dương.
Trong quá trình ký lệnh vận chuyển hành khách.
Thiếu chứng cứ liên quan đến việc xuất trình giấy phép lái xe của bị cáo Tính với Trâm.
Khi giao xe từ Đà Lạt, có dấu hiệu bỏ lọt đồng phạm đối với bị cáo Lê Dương trong vụ án.
Trước đó, ngày 16 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Định Quán quyết định cho nghị án.
Cũng tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Định Quán đề xuất mức phạt.
Từ 2,6 đến 3 năm tù đối với bị cáo Lê Dương và từ 12 đến 13 năm tù đối với bị cáo Hoàng Văn Tính.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai vào sáng nay đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Vịnh.
Cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai và bị cáo Doãn Văn Hưởng.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cùng 15 bị cáo khác trong vụ án khai thác trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2015, các bị can nguyên là lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Và một số sở ngành liên quan biết rõ diện tích 37.700 m2, trong đó có 22.674 m2 nằm chồng lấn vào diện tích.
Thuộc khai trường 18 được Bộ Công Thương phê duyệt quy hoạch quặng Apatit và biết thẩm quyền cấp phép khai thác khoáng sản.
tại khai trường mười tám
Bộ Tài nguyên và Môi trường nhưng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình làm trái công vụ, ký các văn bản trái quy định của pháp luật.
Để cấp 37.700 m2 đất trên cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama xây dựng dự án khách sạn nhà hàng.
Tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam khai thác và tiêu thụ quặng trái phép trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 29 tháng 5.
Công an tỉnh Bình Định đã bắt được đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Trần Lê Bảo An, 18 tuổi, ở thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn.
Khi đang lẩn trốn tại tổ 2 phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng An có hai liên quan đến hai vụ cố ý gây thương tích tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Trong đó có một vụ dùng dao chém chủ nhà gây thương tích với tỷ lệ thương tật 36.
Công an huyện Tây Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Trần Lê Bảo An về tội cố ý gây thương tích.
Thông tin từ Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị vừa phát hiện và tạm giữ 7,8 tấn thực phẩm đông lạnh.
Không rõ xuất xứ, không có hóa đơn chứng mư từ, trị giá hơn 550 triệu đồng.
Cụ thể, kiểm tra điểm kinh doanh hàng hóa có địa chỉ tại phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác gồm lực lượng quản lý thị trường và cảnh sát kinh tế.
Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện 7,8 tấn thực phẩm đông lạnh là nội tạng động vật chưa qua sử dụng, không có hóa đơn chứng tử.
Không ghi hạn sử dụng, không ghi ngày sản xuất. Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.